Liên quan tới sự việc tàu vỏ thép hư hỏng tại Bình Định, theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, để xảy ra tình trạng tàu vỏ thép hư hỏng tại Bình Định là có trách nhiệm của một số đăng kiểm viên.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình triển khai Nghị định 67, trong đó đáng chú ý là tình trạng tàu vỏ thép bị hư hỏng, kém chất lượng không chỉ xảy ra ở Bình Định mà còn được ghi nhận ở nhiều địa phương khác.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để xảy ra tình trạng tàu vỏ thép hư hỏng tại Bình Định là có trách nhiệm của một số đăng kiểm viên.
Trong ngày 30 tháng 6 vừa qua, Tổng cục Thủy sản đã tạm đình chỉ giám sát tàu cá đối với hai đăng kiểm viên thuộc Trung tâm đăng kiểm tàu cá.